Lá lành đùm lá rách, sự sẻ chia đang được lan tỏa mạnh mẽ trong cộng đồng. Miền Trung lũ lụt cự đương, màn trời chiếu nước tang thương khổ sầu, người thân ly tán mất nhau, cửa nhà tan nát, biển dâu khó lường. Những câu thơ đã phản ánh rõ những gì mà người dân miền Trung phải gánh chịu trước sự tàn phá của bão lũ.
Cuộc sống của người dân miền Trung khó khăn chồng chất khó khăn, mọi sinh hoạt bị đảo lộn, mọi điều kiện trở nên thiếu thốn.
Với tinh thần lá lành đùm lá rách, cả nước đều hướng về miền Trung bằng cả trái tim.
Làn sóng kêu gọi quyên góp ủng hộ đồng bào miền Trung đang được lan tỏa mạnh mẽ với tinh thần góp gió thành bão.
Chỉ cần mang trong mình dòng máu Việt thì sẽ không đứng ngoài cuộc, sẵn sàng chung tay vì miền Trung ruột thịt.
Hãy cùng nhau chia sẻ, chỉ một chút yêu thương cũng đủ sưởi ấm bao người rồi.
Thiên tai là thứ không thể tránh khỏi, nhưng bằng tình người, chúng ta có thể giảm thiểu tối đa nhất những hậu quả đau lòng.
Các bạn ơi, đừng để ai phải cô đơn và bơ vơ giữa những khó khăn chồng chất mùa lũ này.
Tất cả hãy chung tay vì miền Trung ruột thịt.
Cư dân mạng cho rằng việc lan tỏa tinh thần tương thân tương ái là rất cần thiết.
Song việc cứu trợ cần đúng nơi đúng người và quan trọng là những mặt hàng thiết thực để người dân miền Trung vực dậy sau bão lũ.
Chứ không phải những thùng mì tôm vốn dĩ bà con đã có đủ để dự trữ.
Tránh xác lập cứu trợ theo kiểu combo gói sẵn, mà nên tìm hiểu người dân cần gì để hỗ trợ đúng nhu cầu, đúng hoàn cảnh.
Tôi nghĩ nên hỗ trợ các gia đình bị thiệt hại về giống và vật nuôi, tái đàn hoặc cho vốn ban đầu.
Tôn để lập lại mái nhà, vật liệu xây dựng để tái thiết sau lũ, máy bơm nước.
Nếu được, hãy trao cho họ một ít tiền mặt, rất thiết thực để xây dựng lại cuộc sống.
Chống lũ đã khó, khắc phục hậu quả do lũ gây ra còn khó hơn.
Người dân miền Trung còn đối mặt với nỗi lo thiếu nước sạch. Nhiều khu vực ngập sâu nhiều ngày thiếu nước, thiếu thức ăn.
Nguồn nước lũ chứa nhiều tạp chất, vi khuẩn dễ gây bệnh cho người dân.
Do đó, việc hỗ trợ người dân nước sạch để sinh hoạt cũng là mong mỏi của cộng đồng mạng trong hành trình giúp đỡ khu vực miền Trung.
Cho mỗi gia đình vùng lũ vài chục thùng nước sạch loại 20 lít, dùng nấu và uống trong khi chờ khơi trong giếng.
Hầu hết nông thôn hiện nay sử dụng nước giếng khoan, lũ lụt, cúp điện đồng nghĩa với việc thiếu nước sạch để ăn uống.
Hãy tiếp tục theo dõi và tương tác cùng chúng tôi và chia sẻ quan điểm cũng như suy nghĩ của bạn về nội dung mà chúng tôi vừa đề cập trong tiểu mục Cư dân mạng ngày hôm nay.